Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Công an tỉnh Quảng Bình đang tiến hành điều tra vụ ông Hồ Đức Minh, giám đốc công ty khai thác Titan Sen Hồng chi nhánh 1, bị đánh tử vong tại địa bàn huyện Lệ Thủy.
Theo thông tin ban đầu thì vào tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 6, ông Binh bị một nhóm thanh niên uống rượu say có ý định xin tiền nhưng ông Minh không cho nên đã bị nhóm này dùng gậy đánh.
Người dân đã đưa ông Minh vào bệnh viện đa khoa huyện Vĩnh Linh cấp cứu, nhưng sau đó ông Minh đã tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Quảng Bình đã triệu tập 6 đối tượng gồm Hồ Văn Tùng, Hồ Văn Nhuận, Lê Văn Điền, Lê Văn Tình, Lê Văn Hải và Lê Hữu Niệm để lấy lời khai.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.